Thưa quý vị, vụ sập tường do mưa lớn tại ngôi nhà ở kết hợp kinh doanh đồ chơi trẻ em.
Thuộc địa bàn thôn 6 xã Ba Trại, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội vào đêm ngày 12 tháng 5.
Đã gây ra những hậu quả vô cùng nặng nề khi khiến tới ba cháu nhỏ tử vong vì bị đất đá vùi lấp.
Sự việc đáng tiếc là lời cảnh báo cho người dân sinh sống tại các khu vực có nền đất yếu.
Có nguy cơ sạt lở cần thận trọng và có các phương án đề phòng, nhất là khi có mưa bão lớn.
Ngôi nhà xảy ra vụ việc nằm cạnh tỉnh lộ 414C, hướng từ xã Ba Trại đi xã Thuần Mỹ, huyện Ba Vì.
Nhiều đồ vật vương vãi, tàn hoang.
Đây là ngôi nhà ở xây tường gạch, mái lợp tôn, kết hợp kinh doanh đồ chơi trẻ em.
Bức tường đổ sập được xây bằng gạch dày 22 cm.
Nguyên nhân được xác định là do trên địa bàn xảy ra mưa to, lượng nước dồn về phía tường nhà.
Không có rãnh thoát nước phía ta luy dương dẫn đến việc tường nhà, đất đổ vào phía trong khu vực các cháu đang vui chơi gây tử vong.
Là nguyên nhân xảy ra vụ sạt lở thì chúng tôi đánh giá là đây là do cái việc là cái tường nhà này nó đã bị cái áp lực của nước từ trên mái dồn xuống. Đấy.
Phía trên là thuộc đất của nhà khác nên người ta không xây dựng được hệ thống rãnh thoát nước cần thiết.
Nên là nó không thoát nước kịp thời.
Cục bộ nó đã xảy ra cái việc là úng nước lại và nó đẩy cái tường đổ vào bên trong.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã khẩn trương huy động máy móc nhân lực tới hiện trường cứu nạn.
Đến khoảng 23 h 30 phút ngày 12 tháng 5, thi thể cả ba nạn nhân đã được đưa ra ngoài.
Theo người dân, vào thời điểm xảy ra vụ việc, ở khu vực xảy ra mưa rất to.
Đồng thời, một người dân chứng kiến vụ việc cũng kể lại.
Vào thời điểm xảy ra, người nhà của chủ cửa hàng đã chạy sang nhà hàng xóm kêu cứu.
Nhưng do bờ tường và lượng đất đổ xuống lớn nên ba cháu nhỏ đã tử vong khi được tìm thấy.
Toàn bộ cái khu tường của cái nhà là sập xuống thì thấy chú Việt là chồng chủ nhà đây này thì là đang bới bới để khóc bảo cứu con em với, con em trong này rồi.
Chị thì thấy sập xuống, bắt đầu chị mới thì có một cháu là bị cái tấm bê tông nó đè lên chân, thì là cái bố và mẹ cháu đấy đang nhấc cái tấm bê tông lên bảo là chị ơi.
Để cứu con em với thì chị cũng cùng bê, không tài nào bê được các cháu thì cứu ra thì là các cháu không qua khỏi.
Được biết, ngôi nhà ở kết hợp kinh doanh đồ chơi trẻ em mới được đưa vào hoạt động. Ngay trong sáng nay, chính quyền địa phương cũng.

Ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân, Mặt trận Tổ quốc cũng đã các ngành đoàn thể cũng đã đến thăm hỏi, động viên, chia buồn với gia đình và cũng có hỗ trợ mỗi gia đình nạn nhân là 3 triệu đồng.
ủy ban nhân dân huyện ba vì cũng cho biết ngoài số tiền hai mươi năm triệu đồng hỗ trợ mỗi nạn nhân

Các tổ chức đoàn thể trên địa bàn vẫn đang tiếp tục kêu gọi để thăm hỏi, động viên gia đình ba nạn nhân.